Vâng, thưa cả hai khách mời, ngày hôm nay chúng ta đến với một cái chủ đề mà tôi cho rằng rất thiết thực với đời sống con người hiện đại.
Bởi vì là các yếu tố ảnh hưởng đến sức khỏe thì nó ngày càng nhiều hơn.
Và những cái bệnh về đường hô hấp thì có vẻ như là đang ngày càng gia tăng trong cuộc sống.
Câu hỏi đầu tiên xin phép dành cho giáo sư tiến sĩ Ngô Quý Châu ạ.
Anh có thể định hình giúp cho các khán giả cũng như là chúng tôi hiểu rõ.
Một cách tổng quan về hệ hô hấp ở người và những cái bệnh nào mà chúng ta thường gặp nhất ạ?
Xin mời tiến sĩ.
Vâng, bệnh hô hấp thì hệ thống hô hấp thì có hệ thống đường hô hấp trên.
Từ mũi họng đến thanh quản.
Và phía dưới đó là từ khí quản, phế quản này đến nhu mô phổi, màng phổi.
Đấy là đường hô hấp dưới.
Chia như vậy gọi là giải phẫu thôi.
Thực chất thì nó là hai trong một, tức là hệ thống hô hấp.
Nó có liên hệ chặt chẽ với nhau.
Có thể nói thì hệ đường hô hấp là một cái cơ quan của cơ thể mà.
Tiếp xúc với cái rất.
Rất là rộng rãi với môi trường.
Vì hàng ngày chúng ta đều phải hít thở cả.
Và như vậy thì cái lượng không khí chúng ta hít vào ấy.
Tiếp xúc một lượng cái diện bề mặt rất lớn.
Từ các cái đường hô hấp trên xuống đến khí quản, phế quản.
Rồi các tiểu phế quản và phế nang.
Trên một diện rất là rộng như vậy thì.
Thường xuyên sẽ tiếp xúc với các yếu tố.
Bụi độc hại, virus, vi khuẩn.
Có trong không khí.
Nấm thậm chí.
Cũng có thể có những cái nấm mốc.
Mà có trong môi trường chúng ta cũng hít phải.
Chính vì vậy cái bệnh lý hô hấp.
Là cái bệnh lý mà có thể nói là một trong những bệnh lý thường gặp nhất.
Ở cả trẻ em và người lớn.
Thế nhưng mà cụ thể thì nó sẽ hay gặp phải những cái bệnh như thế nào ạ?
Bởi vì tôi thấy rằng là.
Số lượng những cái bệnh về đường hô hấp nó cũng rất đa dạng thưa anh.
Thì có thể chia ra mấy cái nhóm.
Một là cái nhóm mà bệnh nhiễm trùng.
Nhiễm trùng đường hô hấp trên.
Đường hô hấp dưới.
Trong nhiễm trùng thì sẽ có.
Do các loại virus.
Có do các loại vi khuẩn.
Nhóm thứ ba cũng có thể do.
Một số yếu tố khác, ví dụ như nấm.
Rồi một số ít trường hợp thì ký sinh trùng.
Thế đấy là cái nhóm bệnh thứ nhất.
Nhóm bệnh thứ hai thì liên quan đến cái phản ứng.
Của đường thở.
Các yếu tố, cái tác nhân.
Gọi là không bị nhiễm trùng.
Nhiễm trùng ở trong.
Có cái trong không khí đấy.
Ví dụ như là.
Từ trên đường hô hấp trên.
Ví dụ viêm mũi dị ứng chẳng hạn.
Thì cũng không nhất thiết là có nhiễm trùng.
Rồi đến hen phế quản.
Rồi bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Làm cho cái đường thở nó bị co thắt.
Làm cho cái thông.
Giao lưu thông khí giữa.
Lúc hít vào thở ra nó khó khăn.
Rồi các bệnh lý khác.
Ví dụ như liên quan đến các bệnh lý.
Về ung thư.
Thì ung thư.

Đường hô hấp trên.
Rồi ung thư khí phế quản.
Ung thư mô phổi và màng phổi.
Đấy là mấy cái nhóm bệnh chính.
Của đường hô hấp.
Tạm liệt kê thế đúng không ạ? Chứ còn.
Ngồi kể hết chắc là.
Kể hết thì còn nhiều lắm ạ.
Riêng nhiễm trùng thì còn một khả.
Nói chung rất lớn.
Đấy là nhiễm trùng khoang màng phổi.
Không phải chỉ có đường hô hấp trên.
Đường hô hấp dưới đến phổi đâu.
Với cái da không phổi.